Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ chịu tác động của rãnh áp thấp bị nén bởi áp cao lạnh lục địa phía Bắc.
Nên trời sẽ có nắng gián đoạn vào lúc trưa chiều, nhiệt độ cao nhất ở mức là 25 hai 29 độ, có nơi cao hơn.
Trời còn rét về đêm và sáng.
Sau đó từ ngày mùng 7 tháng 3, khi gió mùa bắt đầu tác động thì mưa sẽ xuất hiện rải rác và nền nhiệt độ sẽ giảm dần.
Các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời có nắng nhiều hơn nên nhiệt độ cao nhất trong 2 ngày tới đạt ở mức là 27 đến 30 độ.
Riêng một số nơi ở Lai Châu, Điện Biên có thể đạt ở mức là 31 đến 34 độ.
Trời oi nóng vào lúc trưa chiều.
Đến ngày mùng 7, khi không khí lạnh tràn về thì nhiệt độ sẽ giảm dần và có mưa rải rác.
Đối với các tỉnh miền Trung, từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế, từ ngày mai phổ biến ít mưa, sáng sớm có sương mù.
Còn trưa chiều có nắng với nhiệt độ cao nhất tăng lên mức là 27 ba mươi độ.
Riêng khu vực phía Tây có nơi đạt ngưỡng 31 ba mươi bốn độ.
Từ ngày mùng 7, cùng với quá trình rãnh áp thấp bị nén và đẩy dịch dần xuống phía Nam sẽ gây ra mưa rào rải rác tại đây.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận, thời tiết ổn định, phổ biến ít mưa và ban ngày trời nắng.
Với nhiệt độ cao nhất đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Đến tối và đêm thì giảm về dưới 24 độ, trời se lạnh ở các tỉnh phía Bắc của khu vực này.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Tuy nhiên do yếu tố địa hình cao nên về đêm và sáng trời xe lạnh khi nhiệt độ hạ xuống ở dưới mức là 21 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, thời tiết đặc trưng của mùa khô, trưa chiều nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ.
Riêng khu vực miền Đông của Nam Bộ thì mức nhiệt là 35 ba mươi 37 độ, có nơi cao hơn.
Và dễ xảy ra cơn mưa rông nhiệt cục bộ vào lúc chiều tối.
Vì vậy mà sẽ kèm theo lốc, sét và gió giật mạnh gây nguy hiểm, người dân cần chú ý đề phòng.